Cả nước vẫn còn khoảng 200.000 hài cốt liệt sĩ chưa được đưa về các nghĩa trang.
Trong đó, việc quy tập hài cốt liệt sĩ tại Nghĩa trang Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang hiện nay đang gặp nhiều khó khăn.
Hà Giang vẫn còn khoảng 2.500 hài cốt liệt sĩ hy sinh trong cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc.
Tại chiến trường Vị Xuyên chưa được quy tập về nghĩa trang.
Trong phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Đại biểu Quốc hội cho rằng cần đẩy nhanh các phương án quy tập hài cốt liệt sĩ về nghĩa trang Vị Xuyên.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội với phóng viên truyền hình Nhân dân, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Vấn đề quy tập liệt sĩ ở nghĩa trang Vị Xuyên thì hiện nay chủ yếu công việc này giao cho quân đội và quân khu 2.
Nhưng cái khó nhất ở đây là cái diện tích mà chúng ta muốn tìm được các anh, các hài cốt liệt sĩ.
Thì cái diện tích hiện nay nó rất trải rất dài, nó khoảng trên.

Mà ở đây thì là một cái địa hình, địa vật rất là phức tạp và thậm chí là còn rất nguy hiểm.
Vì vậy đấy, Chính phủ và Ban chỉ đạo 1237 đã giao cho quân khu 2 sẽ khoanh vùng lại.
Lựa chọn những cái vùng mà trong sơ đồ tác chiến trước đây để lại là có nhiều hài cốt.
Dự báo nhiều hài cốt để mà.
Rà phá bom mìn và quy tập trước theo cái hướng đó.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng cho biết, Bộ coi đây là vấn đề trọng yếu của những năm tới.
Đặc biệt là trong năm 2018 sẽ phối hợp chặt chẽ với cơ quan ban ngành.
Để sớm đưa hải cốt các liệt sĩ về an nghỉ tại nghĩa trang Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.